Từ ngày 1 tháng 7 tới, thuế thu nhập doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ sẽ giảm còn 15 đến 17% thay vì mức 20% như hiện nay.
Đặc biệt, những doanh nghiệp được thành lập mới từ hộ kinh doanh sẽ được miễn 2 năm thuế thu nhập doanh nghiệp kể từ khi có lãi.
Bộ Tài chính đã đề xuất chính phủ để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5 tới về việc giảm thuế thu nhập doanh nghiệp cho doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Dự kiến thuế suất với doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ là 15 mười bảy tùy thuộc vào quy mô doanh thu và số lượng lao động của doanh nghiệp.
Đồng thời cho phép miễn thuế thu nhập doanh nghiệp trong 2 năm liên tục kể từ khi có thu nhập chịu thuế đối với doanh nghiệp nhỏ, doanh nghiệp siêu nhỏ được thành lập mới từ hộ kinh doanh.
Lãnh đạo Bộ Tài chính cũng cho biết, bộ này đã kiến nghị thực hiện chính sách miễn giảm này ngay từ mùng 1 tháng 7 năm nay thay vì mùng 1 tháng 1 năm 2021 như đề xuất trước đó.